Kính thưa toàn thể quý vị, hôm nay Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an và các đại biểu tham dự kỷ niệm rất vinh dự.
Được chào đón đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam đến tham dự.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
Phát biểu chỉ đạo. Xin trân trọng kính mời đồng chí.
Kính thưa các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước. Thưa các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an. Thưa các đồng chí.
Tướng lĩnh, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, các thế hệ lãnh đạo chỉ huy và cán bộ chiến sĩ.
Lực lượng cảnh sát nhân dân, thưa các đại biểu quốc tế và toàn thể các đồng chí.
Hôm nay tôi rất vui mừng và tự hào đến dự lễ kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân và đón nhận huân chương Hồ Chí Minh.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, tôi xin gửi tới các đồng chí đại biểu, các đồng chí tướng lĩnh, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Lãnh đạo, chỉ huy, cán bộ, chiến sĩ cảnh sát nhân dân lời chào trân trọng, lời thăm hỏi ân cần và lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Thưa các đồng chí, lực lượng cảnh sát nhân dân là một bộ phận cấu thành hết sức quan trọng của Công an Nhân dân Việt Nam.
Những chặng đường lịch sử chiến đấu và trưởng thành của lực lượng cảnh sát nhân dân luôn gắn liền với những trang.
Sử hào hùng, vẻ vang của lực lượng công an nhân dân, của dân tộc, của cách mạng và sự phát triển của đất nước, cuộc sống bình yên của nhân dân.
Trong 60 năm, từ ngày 20 tháng 7 năm 1962, Chủ tịch Hồ Chí Minh ký lệnh công bố pháp lệnh đến nay, lực lượng cảnh sát nhân dân đã dày công xây dựng, chiến đấu, trưởng thành, phát triển lớn mạnh.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ.

Gần đây và trong chương trình nghệ thuật Khúc Quân hành Người Cảnh sát Nhân dân trình diễn tại lễ kỷ niệm long trọng này đã thể hiện những mốc son rực rỡ về những đóng góp to lớn của lực lượng cảnh sát nhân dân trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc của chúng ta.
Ngay từ những ngày đầu cách mạng tháng 8 năm 1945, lực lượng công an nhân dân, trong đó có cảnh sát nhân dân vừa mới thành lập đã lập tức tham gia trấn áp phản cách mạng, thiết lập trật tự trị an, bảo vệ tuyệt đối an toàn lễ tuyên ngôn độc lập thành lập nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Tích cực phối hợp chặt chẽ cùng các lực lượng khác và các tầng lớp nhân dân chiến đấu anh dũng kiên cường, đập tan bộ máy cai trị của thực dân phong kiến, phản động, bảo vệ vững chắc chính quyền cách mạng non trẻ trước hiểm họa thù trong giặc ngoài.